Test nhanh COVID-19 với 14 ngư dân và đều cho kết quả âm tính với SARS-CoV-2, buộc tất cả quay lại tàu và xử lý theo quy định. Mùa mưa bão là lúc không ít tàu cá của ngư dân hoạt động trên biển gặp nạn. Trước tình trạng đó, lực lượng cảnh sát biển Việt Nam đã tăng cường tuần tra kiểm soát trên vùng biển thuộc chủ quyền của Việt Nam để kịp thời ứng cứu khi có sự cố xảy ra.
Đây là những hình ảnh của vụ việc vừa mới xảy ra vào ngày 24 tháng 9 trên khu vực biển Hòn La, tỉnh Quảng Bình.
Trên hành trình chở xi măng từ cảng Nghi Sơn, Thanh Hóa vào tỉnh Long An, do ảnh hưởng của cơn bão số 6, một thuyền viên của tàu đã bị ngã.
Đập người vào lan can làm gãy chân phải.
Nhận được điện chỉ đạo của Sở Chỉ huy, tàu cảnh sát biển 1011 đang làm nhiệm vụ trực cách nơi xảy ra tai nạn 7,5 hải lý liền nhanh chóng tiếp cận trong điều kiện sóng gió cấp 6 để sơ cứu, vận chuyển nạn nhân vào bờ, đưa đi cấp cứu tại thành phố Đồng Hới.
Còn đây là vụ việc tàu hàng mang tên Thành Công 999 gồm 13 người bị chìm tại khu vực ngoài cảng Sơn Dương, Hà Tĩnh, 2 hải lý.
Các phương án và tổ chức khôi phục các tuyến bay do Bộ Giao thông Vận tải đã đưa ra trong trách nhiệm ngành mình, địa phương.
Tổ chức triển khai các giải pháp phù hợp để thực hiện thí điểm từ ngày 10 tháng 10 tới ngày 20 tháng mười.
Sau đó tổng kết rút kinh nghiệm, có điều chỉnh kịp thời, phù hợp với tình hình thực tiễn.
Trong thời gian thí điểm sẽ tiếp nhận vận chuyển hành khách có nhu cầu đi lại.
Phục vụ quá trình phục hồi kinh tế như lực lượng công vụ, các chuyên gia, nhà quản lý, doanh nhân và người dân.
Điều kiện để tham gia là phải tiêm đủ vaccine phòng covid mười chín, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử pc covid.
Hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Liều cuối cùng đã được tiêm ít nhất 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Tính đến thời điểm về địa phương có giấy ra viện, giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Người bay cũng phải có kết quả xét nghiệm SARS cov 2 bằng phương pháp rt pcr.
Hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính trong vòng 72 giờ trước khi lên máy bay.
Báo Lao động số ra ngày cuối tuần có đăng tải bài viết với nhan đề.
Đổi mới nhưng có lộ trình và không nóng vội.
Nội dung bài viết đề cập đến việc trong phương án tuyển sinh năm hai nghìn hai mươi.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã khuyến cáo những trường đại học, ngành học có mức độ cạnh tranh cao.
Chỉ sử dụng kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông làm công cụ sàng lọc, sơ tuyển.
Cần có thêm các hình thức chọn lọc bổ sung nhằm phân loại tốt hơn.
Trước chủ trương này, bên cạnh việc ủng hộ cũng không ít ý kiến cho rằng.
Các trường không nên quá vội vàng trong tổ chức thi riêng mà cần có lộ trình.
Và sự kiểm soát của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Các chuyên gia cho rằng hiện nay theo luật giáo dục mới.
Các trường đại học sẽ tự chủ động trong vấn đề tuyển sinh.
Những năm vừa qua, rất nhiều phương thức tuyển sinh đã được sử dụng.
Các trường khác nhau có các phương thức tuyển sinh khác nhau.
Điều này tạo điều kiện cho học sinh vào các trường đại học.
Tuy nhiên, cũng sẽ gây ra tình trạng lạm dụng nếu không có sự kiểm soát.
Đồng thời học sinh và phụ huynh rất dễ bị rối loạn thông tin tuyển sinh, phương hướng ôn tập.
Đồng quan điểm, một lãnh đạo trường đại học phía Nam cho rằng.
Trong tình hình dịch bệnh COVID-19 ảnh hưởng nặng nề tới năm học 2022 2023 như hiện nay.
Thì bất cứ thay đổi nào, đặc biệt là thêm tiêu chí xét tuyển đại học.
Đều có thể gây nhiễu loạn cho phụ huynh và học sinh.
Quý vị vừa điểm qua một số những bài viết đáng chú ý có trong các số báo ra ngày hôm nay.
Tiếp theo mời quý vị cùng cập nhật những tin tức khác trong sáng phương Nam.
Cùng biên tập viên Hoàng Trí. Xin mời anh Hoàng Trí.
Xin cảm ơn biên tập viên Trung Kiên.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Thưa quý vị, liên quan đến công tác sàng lọc Covid-19 đối với người bệnh khi đi khám chữa bệnh.
Sở Y tế tp hcm đã có văn bản gửi đến các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố.
Về việc hướng dẫn xét nghiệm COVID-19 tại các cơ sở khám chữa bệnh trong tình hình mới.
Theo đó, người bệnh khi đến khám bệnh tại cơ sở y tế chỉ phải thực hiện khai báo y tế điện tử.
Để được phân luồng sàng lọc và sẽ được làm xét nghiệm nhanh kháng nguyên sars cov hai.
Nếu có triệu chứng nghi ngờ.
Đối với trường hợp cấp cứu thì ưu tiên can thiệp cấp cứu người bệnh trước.
Sau khi người bệnh ổn định, nếu có triệu chứng nghi ngờ thì cần xem xét chỉ định làm xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Với các trường hợp cần can thiệp thủ thuật phẫu thuật tại khu vực điều trị ngoại trú, điều trị 3 ngày.
Thì cần có chỉ định làm xét nghiệm nhanh kháng nguyên để quyết định nơi thực hiện thủ thuật phẫu thuật phù hợp.
Trường hợp khi có chỉ định nhập viện sẽ thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Hoặc xét nghiệm RT-PCR cho cả người bệnh và người chăm sóc đi kèm trước khi nhập viện.
Trong thời gian chờ kết quả xét nghiệm, người bệnh được điều trị ngay theo phác đồ.
Tại khu cách ly tạm của khoa khám bệnh hoặc buồng cách ly của khoa lâm sàng.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết sẽ tăng cường làm thêm vào 2 ngày cuối tuần.
Trong tháng 10 năm 2021 để đáp ứng nhu cầu làm thủ tục đăng ký xe của người dân sau thời gian giãn cách dài.
Theo đó, để giải quyết nhanh chóng thủ tục đăng ký xe cho các cá nhân tổ chức.
Trong tháng 10, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hcm sẽ tăng cường làm việc thêm.
Vào buổi chiều thứ bảy từ 13 đến 17 giờ.
Và ngày Chủ nhật buổi sáng từ 7 h 30 đến 11 h 30 phút, chiều từ 13 h đến 17 h.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an tp hcm thực hiện các thủ tục đăng ký cấp biển số xe.
Thu hồi giấy chứng nhận đăng ký xe, biển số xe, đăng ký xe tạm thời, cấp lại giấy chứng nhận đăng ký xe, biển số xe.
Đổi giấy chứng nhận đăng ký xe, biển số xe, đăng ký xe từ tỉnh khác chuyển đến.
Sang tên di chuyển xe đi tỉnh thành phố trực thuộc trung mương khác, đăng ký sang tên xe trong cùng tỉnh thành phố trực thuộc trung mương.
Riêng thủ tục cấp đổi biển số vàng, Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an tp hcm.
Vẫn tiếp tục tiếp nhận tất cả các ngày trong tuần cho đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Tối qua ngày 8 tháng 10, một sản phụ đã trở dạ và sinh con trên chuyến tàu đặc biệt do tỉnh Quảng Bình.
Phối hợp cùng với ngành đường sắt tổ chức đưa bà con từ thành phố Hồ Chí Minh về quê tránh dịch.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin, trong hai ngày 8 và 9 tháng 10.
Tỉnh Quảng Bình đã vào tp hcm để đón 2.800 người dân về quê bằng tàu hỏa.
Những trường hợp được đưa về trong đợt này là phụ nữ có thai, trẻ em, học sinh, người lớn tuổi.
Và những trường hợp đi thăm người thân bị mắc kẹt tại các tỉnh phía Nam.
Vào lúc 19 h 45 phút tối ngày 8 tháng 10, khi chuyến tàu SE 16 chạy đến đoạn Tuy Hòa, Diêu Trì, Phú Yên.
Thì sản phụ Nguyễn Thị Nhâm sinh năm 1992 ở toa số 9.
Đã trở dạ sinh con.
Tiếp viên tàu cùng đội ngũ bác sĩ của đoàn Quảng Bình đã kịp thời hỗ trợ chị này sinh một bé trai khoảng 3 kg.
Mẹ tròn con vuông, sức khỏe hai mẹ con ổn định và đã được đưa vào bệnh viện để chăm sóc.
Đây có lẽ là kỷ niệm không thể quên đối với sản phụ và người thân.
Cũng như đội ngũ hỗ trợ khi em bé được sinh ra trên một chuyến tàu đặc biệt.
Khi người dân Quảng Bình được đón về quê tránh dịch.
Thưa quý vị, nhằm tạo điều kiện cho người dân kẹt lại các tỉnh.
Thành được trở lại tp hcm.
Hiện nay website của Sở Giao thông Vận tải thành phố đang tiếp nhận các đăng ký.
Và cung cấp mã QR cho người dân có thể sử dụng phương tiện để trở lại thành phố.
Thông tin cụ thể sẽ có trong phóng sự sau đây.
Các trường hợp có thể đăng ký với Sở Giao thông Vận tải tp hcm để được trở lại thành phố.
Thuộc các đối tượng như người dân có hộ khẩu thường trú, người có giấy xác nhận tạm trú.
Hay giấy xác nhận tạm vắng của địa phương có nơi đến là thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, người có nhu cầu đăng nhập vào website của Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Tìm chọn dịch vụ công và chọn đăng ký di chuyển.
Sau đó điền đầy đủ các thông tin cần thiết vào mẫu.
Việc đăng ký phải được thực hiện trước thời gian dự kiến di chuyển 48 tiếng.
Các trường hợp được chấp thuận sẽ nhận được văn bản điện tử có chứa mã QR.
Để trình cho các cơ quan kiểm tra giám sát trong quá trình di chuyển.
Nếu bà con có phương tiện cá nhân đi từ thành phố đến các nơi đang mắc kẹt.
Đón thì cái chuyện đó là chúng ta tạo điều kiện tối đa.
Theo phương án phòng dịch của các tỉnh mà Sở Giao thông Vận tải Tp hcm biết.
Thì cái phương tiện xe hai bánh cá nhân thì rất là khó di chuyển từ tỉnh này qua tỉnh khác.
Do đó chúng tôi khuyến cáo bà con rằng nên sử dụng phương tiện từ 4 chỗ, 5 chỗ trở lên.
Chúng ta có thể lựa chọn tất cả các loại phương tiện nếu hiện nay đang được hoạt động.
Ở địa bàn các tỉnh thành phố nơi chúng ta đang mắc kẹt.
Trong thời gian dài thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16.
Việc di chuyển của người dân đã bị hạn chế tới mức tối đa.
Do đó khi thành phố Hồ Chí Minh chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Trong đó tạo điều kiện cho người dân trở về nhà, quay lại thành phố lao động và học tập.
Được xem là hướng giải quyết thiết thực cho nhiều người dân.
Theo chị thì cấp cái mã QR đấy thì cũng hợp lý.
Vì là để cho mọi người có thể quay trở lại thành phố, tạo điều kiện cho mọi người làm ăn sinh sống.
Ta có mã QR để người ta đi làm việc để quay lại thành phố để cống hiến cho thành phố.
Tại vì thời gian qua dịch nhiều quá mà cũng có nhiều trường hợp.
Mà người ta đi mà không đúng theo kiểu thành phố ban hành ra đó.
Lý do không chính đáng thì rất là nguy hiểm.
Nên cái việc đó thành phố làm rất là tốt cho người dân.
Tính từ ngày 2 tháng 10 đến nay, Sở Giao thông Vận tải tp hcm đã nhận được khoảng 12.000 lượt đăng ký trở lại thành phố.
Và đã xét chấp thuận cho hơn 30% lượt.
Hiện sở đang tiếp tục nhận đăng ký, thời gian tới nếu số lượng nhu cầu còn lớn.
Sẽ tính đến phương án hỗ trợ về mặt phương tiện di chuyển.
Thưa quý vị.
Là một.
Trong năm huyện vùng xanh của tỉnh Đồng Nai, trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh Covid-19 lần thứ tư.
Huyện Xuân Lộc đã triển khai quyết liệt, đồng bộ và hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch.
Với tinh thần quyết tâm khóa chặt và giữ vững vùng xanh.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Huyện Xuân Lộc có hơn 40 km đường quốc lộ 1A chạy dài qua địa bàn huyện và tiếp giáp với nhiều tỉnh.
Tại chốt cơ ngõ huyện, các phương tiện bắt buộc phải dừng để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Mỗi xe chỉ mất khoảng từ 10 đến 20 giây dừng lại để lực lượng chức năng trực chốt kiểm tra các giấy tờ liên quan.
Và dùng điện thoại thông minh quét mã QR. Khi khớp thông tin sẽ được tiếp tục lưu thông vào địa bàn tỉnh.
Ngoài ra, thực hiện công tác tuyên truyền đến các đơn vị vận tải lái xe chấp hành nghiêm biện pháp 5K.
Giải quyết những vướng mắc phát sinh trên tinh thần tạo điều kiện tối đa để phương tiện lưu thông thuận lợi.
Đảm bảo công tác kiểm soát dịch bệnh Covid-19 hiệu quả, nhanh chóng. Dạ mà cái giấy test Covid anh, rồi mã luồng xanh ấy, thông tin cá nhân và chứng minh nhân dân, lực lượng làm rất tốt, nhanh gọn.
Tương tự tại chốt kiểm soát phòng chống dịch Covid 19 tại xã Xuân Thành.
Trên tuyến tỉnh lộ 766 giáp ranh với huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận.
Lực lượng chức năng liên tục cho dựng nhiều phương tiện để tuyên truyền kiểm soát về công tác phòng chống dịch.
Như sát quẩn, đo thân nhiệt, khai báo y tế.
Với 117 chốt kiểm soát được thành lập trên địa bàn huyện xã, lực lượng chức năng đã xử lý trên 1.000 trường hợp.
Không chấp hành các quy định phòng chống dịch trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội, tổng số tiền hơn 4 tỷ đồng.
Thời gian tới, địa phương sẽ từng bước nới lỏng giãn cách ở những vùng xanh thận trọng, chặt chẽ và phù hợp theo từng thời điểm.
Đảm bảo được an toàn cho các vùng xanh thì lực lượng công an huyện đã duy trì các chốt.
Và đồng thời tổ chức tuyên truyền cho các người dân hiểu đúng và thực hiện tốt theo tinh thần chỉ thị.
đảm bảo được an toàn cho các vùng xanh lực lượng công an huyện đã duy trì các chốt kiểm soát được thành lập trên địa bàn huyện xã lực lượng công an huyện đã duy trì các chốt kiểm soát được thành lập trên địa bàn huyện
Trong tình hình khó khăn bị ảnh hưởng nặng nề bởi dịch Covid-19, gói hỗ trợ này đã triển khai, được coi là động lực để doanh nghiệp, người lao động vươn lên phục hồi kinh tế.
Ưu điểm lớn nhất của gói hỗ trợ này là việc giải ngân sẽ diễn ra nhanh chóng vì thủ tục đơn giản.
Chi trả trợ cấp qua tài khoản ngân hàng và hệ thống dữ liệu thông tin về lao động, doanh nghiệp tham gia bảo hiểm thất nghiệp đã có sẵn.
Doanh nghiệp và người lao động sẽ không mất thời gian trong việc chuẩn bị nộp hồ sơ và đến nhận tiền trợ cấp.
Một cái điều mà chúng tôi cũng rất là ấn tượng khi mà chính phủ ra cái nghị định 116 này, đấy chính là cái việc triển khai rất là nhanh và đồng bộ. Hơn 1.200 trên tổng số 1.500 cán bộ công nhân viên của Tổng công ty May 10 chúng tôi đã nhận được tiền chuyển vào tài khoản trực tiếp của người lao động của chúng tôi. Và đây tôi cho rằng là một cái nghị quyết rất là kịp thời và đúng cái thời gian vàng mà chúng tôi đang rất cần những cái sự hỗ trợ và những người lao động cũng rất cần những cái sự hỗ trợ của chính phủ.
Gói hỗ trợ đã và đang tích cực triển khai trên khắp 63 tỉnh thành phố.
Sẽ có trên 13 triệu người lao động sẽ được hưởng mức hỗ trợ từ 1,8 đến 3,3 triệu đồng một người, tùy vào mức đóng.
Doanh nghiệp được giảm mức đóng từ 1% xuống 0% vào quỹ bảo hiểm thất nghiệp trong vòng 12 tháng kể từ ngày 1.
Đến hết ngày 30 tháng 9 năm 2022.
Đến ngày 6 tháng 10, đã có hơn 7.200 người lao động đã nhận được tiền hỗ trợ từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp với tổng số tiền 20,66 tỷ đồng.
Đối với lại chủ sử dụng lao động thì sẽ dùng cái nguồn hỗ trợ thông qua giảm mức đóng để tăng cường các cái chi phí cho phòng chống dịch ngay tại doanh nghiệp.
Rồi đầu tư cho.
Sản xuất kinh doanh để ổn định phát triển sản xuất, tạo công ăn việc làm, ổn định thu nhập cho người lao động.
Hỗ trợ từ kết dư quỹ bảo hiểm thất nghiệp là việc làm chưa có tiền lệ.
Chi tiền hỗ trợ lần này sẽ làm giảm đáng kể số kết dư của quỹ, nhưng sẽ giúp được nhiều cho người lao động và doanh nghiệp, thể hiện sự quan tâm của Đảng và Nhà nước, Chính phủ và tính nhân văn, nhân đạo của chính sách bảo hiểm thất nghiệp. Thưa quý vị, dù chỉ là những người chưa hề quen biết, thế nhưng hàng trăm tình nguyện viên tại thành phố Đà Nẵng đã túc trực ngày đêm trên các cung đường, sẵn sàng hỗ trợ bà con trên hành trình về quê bằng xe máy đầy vất vả. Với mong muốn có thể phần nào chia sẻ, giảm bớt khó khăn, tiếp thêm động lực cho người dân những ngày này, các điểm phục vụ lương thực miễn